Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng chủ yếu của rìa phía bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên vẫn duy trì mưa rông vào đêm và sáng sớm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt phổ biến trong khoảng là từ 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào đêm và sáng sớm.
Trong mưa rông, người dân cũng cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều.
Duy trì trong ngưỡng mát mẻ từ 30 đến 33 độ.
Tại Trung Bộ, dưới ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Trên khu vực đã có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Và trong các ngày tiếp theo, tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Và thời gian mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối và tối.
Trong ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ trưa chiều.
Phổ biến trong khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Tiếp tục chịu tác động của giải hội tụ nên vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ thì có nơi có mưa vừa đến mưa to, rất to.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt ngày đêm vẫn giao động là từ 24 cho đến 34 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên đang trong thời kỳ giữa mùa mưa.
Và trong những ngày tới thì gió mùa Tây Nam tiếp tục có cường độ khá mạnh.
Do vậy mà những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện ở nhiều nơi.
Và mưa đến sớm hơn trong ngày.
Cục bộ thì có mưa to và rông mạnh.
Trong mưa rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Khi duy trì trong ngưỡng là từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt.
Mạnh nên về chiều tối tiếp tục có mưa rông.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Bên cạnh đó thì người dân cũng cần đề phòng mưa với cường độ lớn.
Trong một thời gian ngắn sẽ gây ngập úng tại các khu đô thị.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trong những ngày tới.
Dao động xung quanh ngưỡng là từ 23 đến 31 độ.